Trong vòng 14 ngày gần đây, đã có 158 xã phường thị trấn ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng, phân bố theo các quận huyện thị xã như sau.
Gia Lâm 13 đơn vị, Đống Đa 11 đơn vị, Thanh Xuân 10 đơn vị, Hoài Đức 10 đơn vị, Nam Từ Liêm 9 đơn vị, Ba Đình 9 đơn vị, Thanh Trì 9 đơn vị.
Trong ngày 15 tháng 1, Hà Nội ghi nhận 2.810 ca bệnh COVID-19, trong đó có 676 ca trong cộng đồng. Bệnh nhân phân bố tại 492 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã. Liên quan đến vụ ồn ào khóa trái cổng nhà dân tại thôn Tra Thôn, xã.
bệnh nhân phân bố tại bốn trăm chín mươi hai xã phường thị trấn thuộc ba mươi trên ba mươi quận huyện
Trong đội hình chính của đội tuyển Việt Nam. Những ngày qua, các cầu thủ đã được chăm sóc tích cực, cách ly y tế tại khách sạn ở Tây Ban Nha. Vào ngày 15 tháng 1, ông Trương Hải Tùng, huấn luyện viên Mai Đức Chung đã dẫn theo những cầu thủ có kết quả âm tính đến Ấn Độ.
Ban đầu, ông Tùng dự định ở lại Tây Ban Nha để lo cho số thành viên nhiễm Covid-19.
Tuy nhiên sau đó VFF đã tính toán lại để ông Tùng sang Ấn Độ trước do có nhiều công việc phải giải quyết khi đội tuyển tham dự giải đấu.
VFF và đội tuyển nữ đã bố trí một số cán bộ trong đoàn ở lại Tây Ban Nha để chăm sóc các thành viên F.
Ngày 15 tháng 1, một lãnh đạo của VFF cho biết tin vui.
Là một số cầu thủ bị dương tính trong những ngày đầu tiên đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
VFF hy vọng các cầu thủ có thể di chuyển sang Ấn Độ trên hai chuyến bay vào ngày 17 và ngày 19 tháng 1.
Để kịp tham dự trận đấu ra quân gặp đội tuyển Hàn Quốc vào ngày 21 tháng 1.
Hiện sức khỏe của các thành viên F ổn định, không có bất thường.
Mục tiêu giành vé tham dự World Cup 2023 của bóng đá nữ Việt Nam.
Từ vòng chung kết Asian Cup 2022 đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng vì Covid-19.
VFF cho biết.
Ưu tiên lúc này là đảm bảo sức khỏe cho các thành viên đội tuyển nữ.
Và có đủ quân số để tham dự các trận đấu khi giải diễn ra.
Xin được chuyển sang thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Tại Trung Quốc, tuy số ca mắc Covid-19 có giảm.
Nhưng nước này vẫn chưa xác định được nguồn gốc lây lan của làn sóng Omicron mới nhất.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC vào ngày 15 tháng 1 báo cáo.
Ca mắc covid mười chín, giảm so với 201 ca một ngày trước đó.
Trong số 165 ca mới.
Có 104 ca trong cộng đồng, giảm từ 143 ca ngày 13 tháng 1.
Được ghi nhận ở Hà Nam, Thiên Tân, Quảng Đông, Thiểm Tây và Chiết Giang.
Trung Quốc cũng báo cáo 25 ca mắc COVID-19 không thể hiện triệu chứng trong ngày 14 tháng 1.
Giảm từ 42 ca một ngày trước đó.
Các thành phố trên khắp Trung Quốc đã tăng cường cảnh giác về dịch Covid-19.
Trong bối cảnh Bắc Kinh sắp tổ chức Thế vận hội mùa đông ngày 4 tháng 2 tới đây.
Nhiều chính quyền địa phương khuyến cáo cư dân không ra ngoại thành nếu không cần thiết.
Trong khi hàng chục chuyến bay quốc tế và trong.
nhiều chính quyền địa phương khuyến cáo cư dân không ra ngoại thành nếu không cần thiết
Khi nhiều người từ nước ngoài trở về Trung Quốc nhân dịp Tết Nguyên đán. Tính đến ngày 14 tháng 1, Trung Quốc ghi nhận tổng cộng 104.745 ca mắc COVID-19.
ca tử vong và 96.658 trường hợp phục hồi.
Nhật Bản đang phải trải qua giai đoạn đen tối của dịch Covid-19.
Khi số ca mắc mới COVID-19 tại nhiều khu vực ở nước này đã chạm cán mốc cao kỷ lục.
và tổng cộng đã có hơn một tám mươi ba triệu ca mắc covid mười chín mười tám bốn trăm hai mươi ba ca tử vong
tình hình dịch covid mười chín đang trở nên rất khó khăn
Hình dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp ở Nhật Bản.
Khi số ca mắc mới trong ngày 15 tháng 1 vượt ngưỡng 25.000 ca kể từ ngày 26 tháng 8 năm 2021.
Như vậy đến nay nước này đã ghi nhận hơn 1,8 triệu ca mắc COVID-19 và 18.423 ca tử vong.
Thời gian qua, số ca mắc mới COVID-19 tại nhiều khu vực ở Nhật Bản đã chạm cán mốc cao kỷ lục.
Do sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Đáng chú ý tại tỉnh Okinawa, nơi đặt phần lớn căn cứ quân sự của Mỹ tại Nhật Bản.
70%, 1.829 ca mắc mới đã được ghi nhận trong ngày 15 tháng 1, mức cao nhất từ trước đến nay.
Thống đốc tỉnh Okinawa, ông Danny Tamaki trước đó đã chỉ trích những hạn chế trong công tác kiểm soát dịch bệnh.
Tại căn cứ quân sự Mỹ, khiến cho biến thể Omicron lan rộng ra các cộng đồng địa phương.
Nhật Bản mới đây đã siết chặt các biện pháp hạn chế phòng dịch COVID-19 tại ba tỉnh.
Đặt các căn cứ quân sự của Mỹ.
Kể từ tháng 11 năm 2021, Nhật Bản áp dụng lệnh cấm nhập cảnh đối với người nước ngoài.
Song binh sĩ Mỹ vẫn được phép ra vào nước này với điều kiện phải thực hiện xét nghiệm và cách ly.
Quý vị và các bạn thân mến, dù chỉ gây ra các biến chứng nhẹ.
Thế nhưng Omicron đang khiến cho số người nhập viện ở nhiều nước tăng chóng mặt và làm quá tải hệ thống y tế.
Vì thế chúng ta tuyệt đối không được phép chủ quan lơ là.
Bởi ở Việt Nam, còn số ca mắc Omicron đang tăng dần, thậm chí còn có ca chuyển nặng.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên.
Sức khỏe và đời sống. Hy vọng quý vị và các bạn sẽ quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.